Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 26 tháng 11, đợt không khí lạnh mới sẽ đẩy nền nhiệt miền Bắc giảm mạnh với mức nhiệt thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C, vùng núi cao là từ 8 đến 11 độ C.
Sáng nay nhiệt độ miền Bắc tiếp tục giảm, Sapa Lào Cai là 10 độ C, Móng Cái Quảng Ninh là 12 độ C, Bắc Giang là 15 độ C.
Cũng trong sáng nay ở Hà Nội, nền nhiệt thấp ghi nhận ở Ba Vì và Sơn Tây là 16 độ C, Láng và Hoài Đức là 17 độ C.
Các tỉnh đồng bằng khác phổ biến từ 15 đến 17 độ C. Đến trưa, do không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ Bắc Bộ bắt đầu tăng nhẹ.
Trời hửng nắng, phổ biến từ 18 đến 20 độ C, miền núi là từ 12 đến 13 độ C.
Từ gần sáng ngày mai 26 tháng 11, bộ phận không khí lạnh tăng cường sẽ tràn xuống các tỉnh miền Bắc nước ta, khiến nền nhiệt trong khu vực giảm sâu.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vài nơi.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4 đến cấp 5.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ duy trì tình trạng trời rét, vùng núi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C, vùng núi cao là từ 8 đến 11 độ C.
Hà Nội trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 15 đến 17 độ C.